Thưa quý vị, bão số 10 vừa tan thì một cơn bão mới có tên quốc tế là Asani lại đang di chuyển vào Biển Đông.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão cộng với tác động của không khí lạnh nên từ gần sáng và ngày mai.
Khu vực phía đông bắc của Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9 và biển động.
Với phần còn lại của khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, sóng cao trên 2 mét và biển động.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Cũng có gió đông bắc mạnh cấp 4, cấp 5, mưa rào và rông xuất hiện ở một vài nơi.
Trên đất liền, các đợt không khí lạnh tăng cường liên tục xuống nước ta.
Khí lạnh và khô bao trùm khiến cho miền Bắc mây giảm dần.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay và sáng sớm ngày mai ở vùng núi phía Bắc sẽ giảm còn 16 mười bảy độ.
Còn vùng đông băng và thủ đô Hà Nội nhiệt độ cũng thấp từ 18 đến 20 độ.
Sang ngày mai miền Bắc trời không mưa, có nắng nhẹ về chiều.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày giao động trong khoảng từ 25 cho đến 27 độ.
Bão số 10 suy yếu và tan đi, ảnh hưởng của nó đến miền Trung không còn nhiều.
Nhưng do tác động của hàn lưu hậu bão cộng thêm không khí lạnh bổ sung liên tục.
Vì thế trong đêm nay và sáng ngày mai, hầu khắp các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến tận Bình Định.
Vẫn có mưa nhiều nơi.
Còn đối với khu vực các tỉnh như Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng hay Quảng Nam.
Vẫn có những điểm mưa vừa mưa to.
Ngày thuần túy chịu ảnh hưởng của không khí lạnh, miền Trung mưa sẽ giảm dần.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hòa đến Thừa Thiên Huế.
Duy trì trong ngưỡng nhiệt là từ 25 cho đến 27 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Phú Yên có mức nhiệt là 26 28 độ.
Phần còn lại là từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận có nắng về chiều.
Nên nhiệt độ cao 28 ba mươi một độ.
Lui xuống phía Nam trong ngày mai cả Nam Bộ và Tây Nguyên đều giảm mưa có nắng.
Đến chiều và tối mai diện mưa trở lại mức giải rác.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên phổ biến từ 26 đến 29 độ.
Và Nam Bộ có mức nhiệt là từ 30 đến 32 độ.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.